Trong những năm kháng chiến chống giặc ngoại xâm, lớp lớp thế hệ đồng bào Việt Nam ta đã chung sức đồng lòng tạo nên thế trận chiến tranh nhân dân vững mạnh trong từng thôn xóm. Không ít gia đình giữ vững truyền thống nhiều đời có công với cách mạng và hăng hái tham gia thi đua ái quốc trong mọi thời kỳ, được Đảng, Nhà nước và nhân dân vinh danh, trân trọng. Sau đây là câu chuyện về một gia đình như thế ở Hưng Yên.
Trong nhiều năm qua, xí nghiệp xe khách Hải Hưng là một trong những doanh nghiệp đi đầu trong khoán xe, chuyển từ doanh nghiệp bao cấp sang cơ chế hạch toán kinh doanh, rồi cổ phần hóa, được nhiều đơn vị đến học tập.
Vị thủ lĩnh đằng sau những thành công ấy từng là một cựu chiến binh lái xe trên đường Trường Sơn.
Sau khi chuyển ngành từ người lái xe trở thành giám đốc xí nghiệp xe khách tỉnh Hải Hưng, với nhiệt huyết của người lính bộ đội Cụ Hồ.
Ông mạnh dạn xin mở các tuyến hành trình hướng về Tây Nguyên, đưa hàng vạn đồng bào đi xây dựng kinh tế mới.
Người ta thường trìu mến gọi ông là ông Hòa Khoán Sẻ.
Bản thân ông Hoàng Chính Hòa thì cũng được như là Chủ tịch nước tặng như là huân chương lao động hạng 3. Và với những cái thành tích như là và những cái đóng góp đặc biệt quan trọng trong cái thời gian công tác ở ngành giao thông vận tải Hải Hưng thì Ủy ban nhân dân tỉnh Hải Dương ngày nay đã báo cáo và đề nghị Chủ tịch nước tặng thưởng, đề nghị để xem xét tặng thưởng danh hiệu anh hùng.
Ông Hòa luôn tự hào khi nói về truyền thống cách mạng của gia đình.
Tại bảo tàng Hưng Yên vẫn còn lưu giữ trân trọng những kỷ vật về ông nội cựu chiến binh Hoàng Chính Hòa là cụ Hoàng Văn Cương.
Cơ sở nuôi giấu, bảo vệ cán bộ chủ chốt của cách mạng từ thời tiền khởi nghĩa.
Hay thân sinh của.
Ông là cụ Hoàng Văn Thưởng, nguyên Vụ trưởng Vụ Huấn học Trung ương.
Người đã sáng lập mô hình cổng sáng cổng mù, giúp dân ta chống giặc rốt qua những lớp bình dân học vụ.
Và mẹ đẻ của ông là anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân Trần Thị Dự.
Nguyên chỉ huy đội nữ du kích Hoàng Ngân, cực kỳ mưu trí, dũng cảm trong chiến đấu, lập nên nhiều chiến công trong vùng địch hậu.
Đây là một trong những cái mô hình mà noi gương học tập và.
Theo tấm gương đạo đức Hồ Chí Minh và gia đình noi gương cái thành tích và cái tấm gương của bố mẹ gia đình ông bà, tôi đã làm được việc cũng rất là giỏi, đóng góp cho đất nước.
Và nay đã về hưu nhưng luôn luôn giáo dục con cháu và tiếp tục noi theo, và nếu yêu nước thì phải thi đua, mà thi đua là yêu nước.
Chúng tôi mang làm sao cái tấm gương của cụ, gia đình cụ và tấm gương của các con cụ để làm sao noi theo, để phát huy cái truyền thống.
Quê hương của xã Việt Hòa chúng tôi là từng bước phát huy tốt đẹp để mang theo phát triển kinh tế xã hội, đem đời sống nhân dân được ấm no và hạnh phúc.
Yêu quê hương, yêu đất nước, uống nước nhớ nguồn, rồi tức là về phong trào thi đua của quê hương.
Những tấm bằng Tổ quốc ghi công, bằng khen, huân huy chương cao quý, các danh hiệu anh hùng là minh chứng cho ngọn lửa truyền thống đã được thắp sáng và duy trì.
Để các thế hệ tiếp theo phấn đấu, thi đua yêu nước theo cách của riêng mình, trong từng công việc, lĩnh vực cụ thể để xây dựng quê hương.